Tối qua, không khí lạnh cũng đã ảnh hưởng tới hầu hết các tỉnh Trung Trung Bộ.
Hôm nay 28 tháng 12, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác thuộc Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở các tỉnh miền Bắc trời rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 15 độ C.
Vùng núi từ 10 đến 12 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C. Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 15 độ C.
Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp một.
Cảnh báo từ ngày 29 tháng 12 năm 2016 đến ngày 1 tháng 1 năm 2017, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên ở các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ xuất hiện một đợt mưa lớn trên diện rộng từ 100 đến ba trăm.
Một đợt, trên các sông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có khả năng xuất hiện một đợt lũ. Đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1, báo động 2.
Riêng tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Phú Yên, lũ lên mức báo động 2, báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Nguy cơ xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng ven sông.
Và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa các tỉnh từ Quảng Trị đến Khánh Hòa. Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp.
2, cấp 3.